Bến du lịch cảng công viên Bạch Đằng, quận 1, bến phục vụ du lịch Bến Đình, bến Dược, huyện Củ Chi, bến Hiệp Phước, Doi Lầu, Hiệp Phước, An Thới Đông, huyện Nhà Bè, huyện Cần Giờ, bến Bình Quới, quận Bình Thạnh, chùa Hội Sơn, thành phố Thủ Đức, bến Bến Đá, quận 8 và các bến thủy nội địa phục vụ tổ chức, cá nhân không kinh doanh.
Tần suất khai thác tối đa không quá 50% so với tần suất trước thời điểm tp hcm thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và không trở quá 50 sức trở cho phép của phương tiện.
Đối với hoạt động vận tải hàng hóa, các phương tiện vận tải hàng hóa lưu thông đến và lưu thông ngang qua thành phố Hồ Chí Minh phải có giấy nhận diện có mã QR được cấp tại địa chỉ vantải.grvn.gov.vn hoặc địa chỉ suckhoe.dancuquocgia.gov.vn hoặc ứng dụng VNeID.
Đối với phương tiện có lộ trình quá cảnh qua tp hcm, không được dừng đỗ phương tiện trong suốt quá trình lưu thông trên địa bàn.
Tp hcm, trừ trường hợp bất khả kháng như phương tiện bị hư hỏng, sự cố kỹ thuật, về sức khỏe của người trên phương tiện, v v.
Xe ô tô chở hàng, ô tô tải hoạt động trong khu vực nội đô thành phố tuân thủ theo quyết định số 23 của Ubnd tp Hcm quy định về hạn chế và cấp phép xe ô tô chở hàng, ô tô tải lưu thông trong khu vực nội đô tp Hcm.
Người từ các tỉnh vào tp hcm để khám chữa bệnh, ngoại trừ trường hợp cấp cứu, phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính.
Với sars cov hai còn hiệu lực trong vòng 72 giờ.
Bên cạnh đó, người dân vào tp hcm phải có giấy chuyển viện của các bệnh viện từ các tỉnh, thành phố đến bệnh viện tại tp hcm, giấy hẹn tái khám hoặc thông tin xác nhận đăng ký của các bệnh viện tại tp hcm.
Phương tiện di chuyển là các loại hình vận tải hành khách liên tỉnh bằng ô tô, đường thủy, đường sắt, đường hàng không, xe ô tô cá nhân, lái xe phải đáp ứng điều kiện y tế nêu trên.
Trường hợp vận chuyển người lao động tại các tỉnh, thành phố.
Về tp hcm cần thực hiện theo công văn số 3231 ngày 30 tháng 9 của UBND tp về phối hợp tổ chức vận chuyển người lao động từ các tỉnh, thành phố làm việc tại tp hcm trong tình hình mới.
Trường hợp vận chuyển người dân có nguyện vọng về quê, về các tỉnh thành khác theo kế hoạch thực hiện theo công văn số 2452, công văn số 2544 và công văn số 2548 của Ubnd tp Hcm về phối hợp tổ chức hỗ trợ đưa người dân có nguyện vọng về quê.
Trong thời gian thành phố thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Các phương tiện lưu thông đến đi từ cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cần thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải tại công văn số 8272 và công văn số 8573 về tiếp tục hỗ trợ đưa người có vé máy bay đi nước ngoài đến cảng hàng không quốc tế để thực hiện chuyến bay.
Bên cạnh đó, có 8 đối tượng được phép lưu thông từ các tỉnh đến tp hcm và ngược lại nếu đáp ứng yêu cầu phòng dịch được vận chuyển an toàn. Cụ thể.